Tại Hà Nội, hôm qua đã diễn ra đêm chung kết cuộc thi kiến tạo giải pháp công nghệ kỹ thuật để giải quyết những vấn đề nông nghiệp.
Năm đội chơi với các ý tưởng khác nhau đã mang đến những màn phản biện ấn tượng và nhận được những đóng góp ý kiến từ ban giám khảo.
Cuộc thi kiến tạo giải pháp công nghệ kỹ thuật để giải quyết những vấn đề nông nghiệp do ban tổ chức Hack of Fame Innovation Camp Việt Nam hai nghìn.
Do UP Coworking Space tài trợ, phối hợp cùng Đại sứ quán Mỹ tại Hà Nội và Việt Nam Silicon Valley.
Đã tìm được những đề án xuất sắc nhất lọt vào vòng chung kết vào tối ngày 21 tháng 12.
Ý nghĩa của Hackafarm Innovation Camp Việt Nam 2016 thì đưa ra một cái sân chơi cho các bạn trẻ yêu công nghệ.
Đồng thời gắn kết với cái ý tưởng khởi nghiệp liên quan đến nông nghiệp.
Vì thực ra ấy, vấn đề nông nghiệp không phải người trẻ nào cũng đam mê và mong muốn theo đuổi.
Thì tôi cũng muốn qua cái cuộc thi này.
Tạo ra được một cái sân chơi, tạo ra một môi trường để các bạn trẻ vừa tìm hiểu về công nghệ và vừa tìm hiểu về nông nghiệp.
Đâu đó cũng giải quyết được những bài toán có tính bền vững cho nông nghiệp Việt Nam.
Tại sự kiện, các đội thi đã tham gia giao lưu và trao đổi những bạn yêu công nghệ khác với những ý tưởng mô hình sáng chế của mình.
Em sinh ra ở mảnh đất ở Bắc Giang ạ.
Em thì nhà em thì không trồng vải nhưng mà bác em thì có trồng vải, rất là nhiều vải.
Em được thu hoạch vải từ nhỏ.
Em chứng kiến là cái khâu.
Thu hoạch vải mất rất nhiều thời gian ạ.
Và em rất muốn là giúp ba em và những người xung quanh làm thế nào để thu hoạch vải một cách nhanh nhất và bán được trong thời gian được giá nhất ạ.
Các đội thi lần lượt trình bày và phản biện về những sáng chế trước.
Ban giám khảo, cuộc thi đã tìm ra được đội tiềm năng là đội gà công nghiệp và đội giành giải đặc biệt là The List chế tạo chiếc máy gieo hút hạt chân không.
Tôi đến từ đội The List và đội tôi giành được giải nhất trong cuộc thi Hackathon Innovation Việt Nam.
Đội mình đã giành được giải đặc biệt của chương trình này.
Sau khi giành được số giải thưởng của chương trình là 1.700 đô la thì đội mình chắc chắn là sẽ thực hiện dự án này trong tương lai.
Việc là chuyển mô hình này từ cái mô hình mà bọn mình thiết kế trong cuộc thi Hackathon chuyển thành máy thật.
Và ứng dụng được ngay trên đồng ruộng, ngay trên địa phương của mình.
Chính là nơi mà mình đang sống, mình cũng xuất thân từ nông dân mà ra.
Cuộc thi là cơ hội để các bạn trẻ đam mê công nghệ và nông nghiệp được trao đổi về những giải pháp sáng tạo.
Nhằm giải quyết những vấn đề nông nghiệp tại Việt Nam.
Trong tương lai, những cuộc thi như thế này hứa hẹn sẽ được tổ chức nhiều hơn nữa để đáp ứng nhu cầu sáng tạo của nhiều bạn trẻ tại Việt Nam.